Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai 26 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Hà Nội động đất 4 độ Richter, nhiều nơi rung lắc. Hết nồm ẩm, miền Bắc bước vào đợt nắng nóng tới 40 độ C. Brazil chạy tìm kiếm nạn nhân.
Trong bão lớn. Thưa quý vị, trận động đất có độ lớn 4,0 độ Richter vừa xảy ra ở thành phố Hà Nội sáng nay ngày 25 tháng 3 đã gây rung lắc nhẹ.
Người dân trong khu vực tâm chấn có thể cảm nhận rõ rung lắc.
Trung tâm báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vừa phát đi thông báo động đất ở Hà Nội.
Theo đó, vào lúc 8 giờ 5 phút 30 giây sáng nay, một trận động đất có độ lớn 4 độ, độ sâu chấn tiêu khoảng 16 km đã xảy ra tại vị trí thuộc huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Người dân sống trong khu vực tâm chấn có thể cảm nhận được rung lắc nhẹ từ trận động đất này.
Anh Lê Việt Thắng, nhân viên văn phòng một tòa nhà cao tầng ở quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Vào khoảng đầu giờ sáng nay, khi các nhân viên công ty Anh làm việc đang chuẩn bị bắt đầu công việc thì cảm nhận rõ rung lắc giống như động đất.
Mọi người hỏi nhau có chuyện gì vì nhiều người cảm nhận rõ rung lắc này.
Tuy nhiên, rung lắc này đi qua rất nhanh, chỉ khoảng 2 đến 3 giây và không gây đổ vỡ đồ đạc hay thiệt hại gì.
Phó giáo sư tiến sĩ Cao Đình Triều, Phó Chủ.
Tịch Hội Khoa học Kỹ thuật Địa vật lý Việt Nam, Viện trưởng Viện Địa vật lý ứng dụng cho biết.
Thành phố Hà Nội nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Chảy.
Nơi đã từng xảy ra các trận động đất có độ lớn từ 5,1 đến 5,5 độ Richter.
Thông thường, chu kỳ lặp lại động đất mạnh 5,3 độ Richter ở thành phố Hà Nội là 1.100 năm.
Và trận động đất mạnh cuối cùng xảy ra cách đây hơn 700 năm, năm 1285.
Phó giáo sư tiến sĩ Cao Đình Triều lưu ý, Hà Nội là vùng có nền đất không tốt.
Nên động đất cấp 8 cũng có nguy cơ.
Lý do bởi nếu động đất xảy ra ở vùng đứt gãy sông Hồng, sông Chảy.
Đới động đất này đi qua thành phố Hà Nội với số liệu tối đa ghi nhận được bằng trạm quan trắc.
Ở cấp độ 6 thì khả năng tác động trong tự nhiên cũng có thể lên tới cấp độ 8.
Do vậy, trong xây dựng, Hà Nội cần để ý kỹ hơn tới chuyện kháng chấn đối với các công trình.
Nhất là đối với các công trình dân sinh như trung cư cao tầng, để đảm bảo an toàn.
Cũng như giảm thiểu các nguy cơ tiềm ẩn có thể xảy ra.
Ảnh hưởng tới người dân.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trưa chiều trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự.
Như thành phố Huế, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 29 đến 35 độ.
Thưa quý vị, phần lớn miền Bắc đang có những ngày nồm ẩm và nóng bức cao điểm.
Khi chuỗi ngày vừa nóng vừa ẩm này trôi qua và trời khô ráo hơn.
Thì ở miền Bắc sẽ có một đợt nóng gay gắt.
Nhiệt độ nhiều tỉnh thành tăng vọt lên mức 40 độ C hoặc thậm chí hơn.
Đầu tuần này là cao điểm vừa nóng.
Vừa ẩm ở miền Bắc nước ta với hầu hết các tỉnh thành.
Trừ một số tỉnh thành ở Tây Bắc Bộ đều có độ ẩm rất cao vào sáng sớm và tối.
Nhiều nơi có mưa phùn, mưa dài rác trong ngày.
Đây là kiểu thời tiết dễ gây đau nhức, mệt mỏi cho những người có cơ địa nhạy cảm.
Thời tiết nồm ẩm sẽ tiếp diễn trong tuần này.
Gần cuối tuần còn có thể có mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày, trưa và chiều.
Ở phần lớn các tỉnh thành đều trên 30 độ C.
Hà Nội có thể lên đến 33 ba mươi bốn độ C.
Theo dự báo, đợt nồm ẩm sẽ kết thúc vào ngày cuối cùng của tháng 3.
Từ hôm đó, độ ẩm giảm và trời sẽ khô ráo hơn.
Nhưng không phải do không khí lạnh mà do một đợt nắng nóng được cho là sẽ rất gai gắt.
Trong đợt nắng nóng diễn ra ngay vào đầu tháng 4.
Dự báo nhiệt độ ở Hà Nội sẽ chạm ngưỡng 40 độ C vào ngày cuối tuần này và đầu tuần tới.
Những khu vực lân cận và các tỉnh thành ở Đông Bắc Bắc Bộ như Cao Bằng, Lạng Sơn.
Có mức nhiệt độ tương tự vào cùng thời điểm.
Xin được chuyển sang những thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Mới đây, lực lượng cứu hộ đang chạy đua với thời gian để tìm kiếm và giúp đỡ.
Những người bị cô lập ở vùng núi Đông Nam Brazil sau khi bão và mưa lớn cướp đi sinh mạng.
Của ít nhất 20 người tại đây.
Mưa lớn đã gây ra lũ lụt tại các bang Rio de Janeiro và Espirito Santo.
Nơi chính quyền mô tả tình trạng hỗn loạn do lũ lụt.
Mimoso do Sul, thị trấn có khoảng 25.000 người dân ở phía nam.
Bang Espirito Santo là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất.
với hơn 10 người thiệt mạng do lũ lụt.
Nhà chức trách lo ngại số người thiệt mạng có thể còn tiếp tục tăng.
Thống đốc bang Espirito Santo Renato Casagrande mô tả tình hình hỗn loạn.
Và hiện chưa thể đánh giá thiệt hại ở một số khu vực bị cô lập.
Trong khi đó, bang Rio de Janeiro lân cận thông báo đã có 8 trường hợp thiệt mạng.
Chủ yếu là do lở đất.
Rất may mắn, đội cứu hộ đã cứu sống được một bé gái bị chôn vùi trong hơn 16 giờ tại bang này.
Cơ quan khí tượng dự báo sẽ có thêm mưa lớn trút xuống khu vực này.
Trong ngày 24 tháng 3, các quan chức cho biết ít nhất 8 người đã thiệt mạng.
Ở bang lân cận Rio de Janeiro, hầu hết là do lở đất.
Hình ảnh trên các phương tiện truyền thông địa phương cho thấy những dòng nước lũ cuốn theo bùn đất.
Và rác thải cuồn cuộn đổ xuống sườn dốc ở Petropolis.
Nơi từng chứng kiến trận bão thảm khốc vào tháng 2 năm 2022 khiến 241 người thiệt mạng.
Cơn bão này xảy ra sau đợt nắng nóng kỷ lục với chỉ số nắng nóng lên tới 62 độ C.
Sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 36 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ.
Nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển 27 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng.
Vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc 28 ba mươi một độ.
Phía Nam 31 ba mươi bốn độ.
Riêng vùng núi phía Tây 32 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng.
chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây ngày nắng.
có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất mười chín hai mươi hai độ
22 độ, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây.
ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ.
Nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi sáu độ.
Riêng miền Đông 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng mai 26 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.